Phong trào Tết trồng cây trong toàn lực lượng. Trong năm qua, lực lượng công an nhân dân đã trồng được hơn 1 triệu cây xanh. Riêng tại các trại giam đã trồng được hơn 270.000 cây. Tại lễ phát động, Bộ trưởng Tô Lâm đề nghị toàn lực lượng công an nhân dân tiếp tục tuyên truyền sâu rộng về mục đích, ý nghĩa của Tết trồng cây, về vai trò, tác dụng to lớn, lợi ích toàn diện, lâu dài, giá trị nhân văn của việc trồng cây, trồng rừng và phát động lễ trồng cây phù hợp với điều kiện của đơn vị, địa phương, đảm bảo thiết thực, hiệu quả, tiết kiệm, tránh phô trương hình thức.

Thành phố Hà Nội đã tăng cường tuần tra kiểm soát phòng chống đua xe và cổ vũ đua xe trái phép, nhất là sau thời điểm kết thúc trận bóng đá giữa đội tuyển Việt Nam và đội tuyển Trung Quốc.
Nhờ đó, số vụ phạm tội về trật tự xã hội tại thành phố Hà Nội trong 9 ngày Tết Nguyên đán, tính từ ngày 29 tháng 1 đến ngày 6 tháng 2, giảm mạnh so với cùng kỳ năm ngoái.
Cụ thể, trên địa bàn thành phố Hà Nội đã xảy ra 32 vụ phạm tội về trật tự xã hội trong kỳ nghỉ Tết, giảm 70 vụ tương đương với 42,8% so với năm 2021.
Cứ vào dịp đầu năm mới, du khách từ khắp nơi lại đổ về thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang để du lịch và hành hương tại miếu Bà Chúa xứ núi Sam.
Lực lượng công an thành phố Châu Đốc đã phối hợp chặt chẽ với các ngành liên quan, tăng cường các biện pháp bảo đảm an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông và các quy định về phòng chống dịch, tạo tâm lý thoải mái và ấn tượng tốt đẹp trong lòng du khách.
Cổng vào miếu Bà Chúa xứ núi Sam tại thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang. Đây là nơi có quần thể di tích văn hóa núi Sam đặc biệt.
Là Lăng Thoại, Ngọc Hầu, Miếu Bà Chúa Xứ nổi tiếng cả nước.
Vì vậy, thành phố Châu Đốc, tỉnh An Giang vào những ngày đầu xuân này luôn tấp nập dòng người đổ về hành hương, chiêm bái.
Để đảm bảo tốt an ninh trật tự cho các hoạt động lễ hội đầu năm diễn ra an toàn.
Ban lãnh đạo công an thành phố Châu Đốc chủ động phối hợp với lực lượng chức năng triển khai nhiều biện pháp đảm bảo an ninh trật tự, trật tự an toàn giao thông và phòng chống dịch. Chúng tôi là xây dựng một cái lịch.
Về công tác đảm bảo trật tự an toàn giao thông, mỗi một ngày như vậy là chia làm 3 ca, đó là sáng, trưa, chiều tối, là từng tra đảm bảo trật tự an toàn giao thông.
Xử lý các trường hợp vi phạm giao thông cũng như các trường hợp mua bán lấn chiếm lòng lề đường vỉa hè.
Một trong những nhiệm vụ quan trọng được lực lượng công an thành phố Châu Đốc đặc biệt quan tâm thực hiện là tăng cường các biện pháp nghiệp vụ.
Kịp thời nắm, dự báo chính xác tình hình hoạt động của các đối tượng xấu, kiên quyết không để xảy ra tình huống đột xuất bất ngờ, đẩy mạnh công tác đấu tranh phòng ngừa tội phạm.
Như trộm cắp, móc túi, cướp giật tài sản, nhất là các loại tệ nạn xã hội, mê tín dị đoan, treo kéo khách hành hương.
Ngoài công tác về phòng chống tội phạm ra thì cũng nêu cao tinh thần trách nhiệm, tuyên truyền đến bà con mình thực hiện tốt các biện pháp 5K.
Và đặc biệt là khai báo y tế đối với các trường hợp đặc biệt ở coi như khách nước ngoài hoặc đối với các cái trường hợp mà từ vùng dịch đến.
Một điểm mới trong công tác đảm bảo tình hình an ninh trật tự khu du lịch tâm linh Miếu Bà Chúa Xứ núi Sam.
Công an thành phố Châu Đốc đã xây dựng mô hình cẩm nang phòng chống tội phạm.
Theo đó, Công an thành phố đã phát cẩm nang phòng chống tội phạm tại các cổng thu phí trong khu du lịch, nhà trọ, khách sạn, qua đó đã được người dân đồng tình, ủng hộ.
Nãy đi đường có anh công an á, phát cái tờ rơi và mấy anh nói là thí dụ bà con mình đi trên đường mà có sự cố gì đó là liên hệ.
Liên hệ với số này là mấy anh sẽ tiếp ứng và tiếp ứng cho mình giữ gìn an ninh trật tự và đi đường rất là an toàn.
Với mật độ lượng xe lưu thông dày đặc, lực lượng cảnh sát giao thông, cảnh sát trật tự phối hợp với quân sự, dân quân tự vệ trên địa bàn.
Đã luôn duy trì và túc trực thường xuyên để tổ chức phân luồng, hướng dẫn người dân và phương tiện di chuyển thuận lợi, dễ dàng, đảm bảo giao thông thông suốt.
Song song đó, lực lượng cảnh sát giao thông đẩy mạnh công tác tuyên truyền, tuần tra kiểm soát và nhắc nhở người dân thực hiện nghiêm các quy định về phòng chống dịch bệnh.
Từ sự chủ động của lực lượng công an thành phố, những ngày đầu xuân, tình hình an ninh trật tự trên địa bàn tỉnh về cơ bản được đảm bảo ổn định.
Người dân địa phương và du khách đã có được một mùa xuân vui tươi, an toàn.
Một vụ tai nạn giao thông thảm khốc vừa xảy ra vào rạng sáng nay tại xã Đắc Sơ Mây, huyện Đắc Đoa, tỉnh Gia Lai.
Khiến 6 người tử vong tại chỗ, 3 người bị thương.
Thông tin ban đầu vào khoảng 0 giờ sáng cùng ngày, xe ô tô tải biển kiểm soát 81C 11125 do tài xế Huỳnh Đức Nguyên sinh năm 19.
Trú tại 117/23 Nguyễn Chí Thanh, phường Chi Lăng điều khiển, đi từ hướng xã Hà Đông ra xã Đắc Sơ Mây, tự lao xuống vực bên phải theo hướng lưu thông.
Văn phòng Ban An toàn Giao thông tỉnh Gia Lai và chính quyền địa phương huyện Đắk Đoa đang khẩn trương khắc phục hậu quả vụ tai nạn.
Và để biết thêm thông tin chi tiết về vụ tai nạn thảm.
Khốc này thì chúng tôi và cũng như là công tác khắc phục hậu quả đang được tiến hành ra sao thì chúng tôi cũng đã kết nối điện thoại với phóng viên Lê Ánh.
Xin chào anh Lê Ánh ạ.

chỉ có được xác định là khối lượng mì trên xe chở cũng khá lớn và đường hẹp bất cầm nhìn và dốc lớn ạ
Để kiểm tra hiện trường, phối hợp cùng với lãnh đạo địa phương chỉ đạo khắc phục hậu quả vụ tai nạn. Nguyên nhân thì hiện tại là đang được lực lượng cơ quan công an tích cực điều tra làm rõ. Thì chỉ có được xác định là cái khối lượng mì trên xe chở cũng khá lớn và đường hẹp khuất tầm nhìn và dốc lớn ạ. Vâng, xin được cảm ơn phóng viên Lê Ánh về những thông tin vừa rồi.
Và những thông tin tiếp theo liên quan đến vụ tai nạn thảm khốc này.
Chúng tôi sẽ tiếp tục chuyển đến quý vị trong những bản tin sau.
Phòng Cảnh sát môi trường Công an tỉnh Đắk Lắk phối hợp với các cơ quan chức năng.
và các cơ quan chức năng vừa tiến hành tiêu hủy hơn hai tám tầng
Tấn chất thải, tấn trái cây không rõ nguồn gốc mà đơn vị này đã phát hiện và thu giữ.
Tại một số sạp bán trái cây ở chợ đầu mối Tân Hòa, thành phố Buôn Ma Thuột.
Số trái cây này bị phòng cảnh sát môi trường công an tỉnh Đắk Lắk thu giữ khi tiến hành kiểm tra.
Tại bốn sạp trái cây Hải Liên, Xuân Hồng, Phú Vững và Chuân Đoài ở chợ đầu mối Tân Hòa.
Thời điểm kiểm tra, tại các sạp trái cây trên có 2.810 kg cam quýt các loại không rõ nguồn gốc xuất xứ.
Thậm chí một số đã hư hỏng nặng.
Chủ các sạp hàng khai nhận đã mua số trái cây trên từ nhiều nơi về để bán kiếm lời.
Chứ không có giấy tờ chứng minh nguồn gốc xuất xứ.
Thời gian qua, tình hình tội phạm vi phạm pháp luật về môi trường tài nguyên trên địa bàn tỉnh Lào Cai.
Cơ bản được kiểm soát.
Tuy nhiên, dịp Tết Nguyên đán lại nổi lên các vấn đề liên quan đến vệ sinh an toàn thực phẩm.
Dự báo trước tình hình, Phòng Cảnh sát chống tội phạm, phòng chống tội phạm về môi trường Công an tỉnh Lào Cai.
Đã có những kế hoạch, biện pháp ngăn chặn cụ thể.
Đây là 500 kg nầm lợn đông lạnh không rõ nguồn gốc xuất xứ, được các đối tượng thẩm lậu vào Lào Cai.
Vừa bị phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an tỉnh bắt giữ.
Chủ lô hàng là Đoàn Quý Ngọc, thường trú tổ 14 phường Lào Cai, thành phố Lào Cai.
Trước đó, Phòng Cảnh sát phòng chống tội phạm với môi trường cũng đã phối hợp cùng lực lượng cảnh sát kinh tế.
Bắt giữ lô hàng gồm hơn 15.000 bao thuốc lá ngoại nhập lậu có in chữ nước ngoài. Qua các cái vụ việc thì cũng khuyến cáo người dân là phải nâng cao cái vai trò, cái tinh thần cảnh giác, là không ham của rẻ, không ham những cái hàng hóa mà bán không rõ nguồn gốc xuất xứ để mà mua sử dụng thì nó.
Sức khỏe của mình và tạo được chính vì đó để tạo điều kiện cho các cái đối tượng và phạm tội mua bán cái hàng hóa đó. Vì bản thân chúng ta là các người dân là chúng ta mà tiêu thụ thì tất nhiên là chúng ta tiêu thụ được thì có tiêu thụ được thì có cung mới có cầu. Các và người dân mà tiêu thụ thì các đối tượng mới có cái điều kiện để mà phạm tội. Tỉnh Lào Cai có hơn 180 km đường biên giới với nhiều cửa khẩu lớn nhỏ.
Thêm vào đó, địa hình hiểm trở, phức tạp.
Để phát hiện kịp thời các vi phạm về môi trường.
Không kể mưa nắng, lực lượng trinh sát của phòng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường.
Đã kiên quyết theo dõi, bám nắm địa bàn nhiều ngày liền, thậm chí nhiều tháng liền.
Thực hiện chương trình kế hoạch đợt cao điểm tấn công trấn áp tội phạm vụ.
khi các đối tượng vi phạm vì lợi nhuận vẫn tìm mọi cách với nhiều thủ đoạn tinh vi

Tuy nhiên, việc bắt giữ các vụ việc chỉ là phần nổi khi các đối tượng vi phạm vì lợi nhuận vẫn tìm mọi cách với nhiều thủ đoạn tinh vi.

lực lượng công an và quản lý thị trường thì thường xuyên nhắc nhở cửa hàng

Thông tư của chính phủ và bao gồm là kiểm soát hạn đát và nguồn gốc xuất xứ. Nên là cửa hàng cũng rất cẩn thận.
Hơn nữa là mình phục vụ người dân thì cũng như là phục vụ gia đình mình.
Mình cũng phải lưu ý và cẩn thận tôn trọng mọi người.
Dù lực lượng mỏng nhưng bằng sự nỗ lực quyết tâm.
Lực lượng cảnh sát phòng chống tội phạm về môi trường công an tỉnh Lào Cai.
Sẽ phối hợp chặt chẽ với các ngành chức năng.
Tăng cường kiểm tra, kiểm soát trên các tuyến giao thông, lối mở, lối mòn.
Các kho giáp biên nhằm góp phần đảm bảo tình hình an ninh trật tự.